Với các nhạc sĩ, đây cũng là dịp để những ca khúc viết về thiếu niên nhi đồng bay cao bay xa.
Và trên tinh thần ấy, chương trình Tình yêu từ Hà Nội tháng 6 này sẽ dành toàn bộ thời lượng.
Để giới thiệu những ca khúc viết về thiếu nhi của các hội viên Hội âm nhạc Hà Nội.
Tôi làm công tác âm nhạc thì đến năm nay là được trên 60 năm.
Và 60 năm công tác ấy là 60 năm làm nhiều việc.
Nhưng trong đó có một cái việc rất quan trọng là sáng tác bài hát cho các cháu học sinh và thiếu nhi.
Cũng có được may mắn là nhiều bài được phổ biến cho các cháu trong suốt hơn nửa thập kỷ vừa qua.
Và cái niềm đam mê đó thì đến nay thì vẫn còn.
Khi nào có cảm xúc thì vẫn viết, mặc dù là tuổi cũng là cao rồi.
Đã có những cuộc thi ảnh trẻ em, các cháu từ 2, 3 tuổi cho đến 5, 6 tuổi.
Ảnh do bố mẹ chụp hoặc ảnh do các cháu chụp.
Những ảnh đó đã được.
Có những bức ảnh đã được giải rất là đẹp, rất là thích.
Thế tham dự cái cuộc ấy thì tôi có nảy ra một cái ý nghĩ.
Tôi nghĩ rằng các cháu chính là những cái ngôi sao long lanh rất là đẹp.
Và tôi sáng tác một cái bài hát gọi là Ngôi sao nhí.
Bài hát chính là nói về cái việc các cháu chụp ảnh trong thời đại 4.0.
Không này. Bức ảnh nào bé cũng xinh.
Đáng yêu và ngộ nghĩnh, bé đứng đó chơi.
Bức ảnh này bé cùng gia đình. Bức hình nào bé nhìn.

Bức ảnh nào bé cũng xinh, thật đáng yêu và ngộ nghĩnh. Bé đứng đó chơi một mình.
Bức ảnh này bé cùng gia đình.
Bức hình nào bé nhìn cũng thích.
Rất bé, mẹ cười rất xinh.
Hãy đến đây cùng ngôi sao nhi rất đông vui.
Một đại gia đình. Bé yêu dễ thương ngôi sao nhi, bé yêu dễ thương ngôi sao nhi là của chúng mình. Bức ảnh nào bé cũng xinh, thật đáng yêu và ngộ nghĩnh. Bé đứng đó chờ.
Một mình, bức ảnh này bé cùng gia đình. Bức hình nào bé nhìn cũng thích.
Bố rất bé, mẹ cười rất xinh.
Hãy đến đây cùng ngôi sao nhi.